Để tăng cường hiệu quả của các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị Trung ương hỗ trợ khẩn cấp 2 triệu test nhanh kháng nguyên.
Máy xét nghiệm PCR cùng đội kỹ thuật vận hành máy để địa phương phòng chống dịch bệnh.
Phố Hồ Chí Minh cho biết hiện thành phố đang đàm phán mua 1,4 triệu test nhanh kháng nguyên.
Tập trung khắc phục hạn chế về tổ chức đội ngũ xét nghiệm.
Tuy nhiên, thành phố cần hỗ trợ khẩn cấp 2 triệu test nhanh nhằm đẩy mạnh năng lực xét nghiệm.
Từ đầu tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh tăng cường test nhanh kháng nguyên cộng đồng từ 150.000 mẫu đến 200.000 mẫu mỗi ngày.
Tuy nhiên, thành phố gặp khó khăn khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thường xuyên quá tải.
Thời gian trả kết quả xét nghiệm chậm.
Qua hướng dẫn của Bộ Y tế, thành phố sẽ tổ chức lại vấn đề xét nghiệm, tăng cường sử dụng test nhanh kháng nguyên.
Sử dụng phương thức xét nghiệm gộp mẫu, rút ngắn thời gian trả kết quả trong vòng 6 tiếng đồng hồ.
Việc xét nghiệm cũng chuyển từ đại trà sang có trọng điểm.
Thực hiện 3 ngày một lần tại các khu phong tỏa và 7 ngày một lần tại khu vực có nguy cơ cao.
Theo Bộ Y tế, test nhanh này sẽ giúp giảm rất nhiều thời gian cho việc lấy mẫu xét nghiệm và truy vết phòng chống dịch.